Thời gian qua, mưa bão kéo dài liên tục đã gây ra nhiều thiệt hại.
Ảnh hưởng đến tình hình sản xuất nông nghiệp tại Đà Nẵng và các tỉnh thành miền Trung.
Để sẵn sàng xuống giống sản xuất, bảo đảm đúng lịch thời vụ của vụ đông xuân.
Hiện chính quyền địa phương, hợp tác xã nông nghiệp, nông dân các địa phương.
Đang khẩn trương khắc phục thiệt hại, sửa chữa canh mương.
Và đồng thời chuẩn bị đầy đủ giống cũng như vật tư.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại hợp tác xã sản xuất rau an toàn Túy Loan thuộc xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau bão số 13 đi qua, với những thiệt hại gần như mất trắng diện tích rau màu.
Các xã viên đã khẩn trương làm đất, xuống giống, tái sản xuất cho vụ mới.
Đất mà đến khô rồi lồm thì mua lồm chứ còn rồi.

Bên này xuống cái giống cái này. Là cũng.

Vệ sinh kênh mương, xới đất các thửa ruộng, chuẩn bị xuống giống cho vụ.

Trích từ nguồn kinh phí sự nghiệp của ngành, họ chủ động hỗ trợ cho bà con nông dân về các loại giống rau, hoa để cho bà con nông dân khắc phục như là tổ chức cái sản xuất cái vụ đông.
Riêng đối vụ sản xuất đông xuân năm 2020-21 thì phòng nông nghiệp cũng đã chủ động làm việc với lại các xã và công ty khai thác thủy lợi Đà Nẵng thì cũng chủ động khắc phục kênh mương, không trông chờ lại cái kinh phí hỗ trợ.
Riêng tại huyện Hòa Vang, tính từ tháng 9 đến nay, do ảnh hưởng của 4 cơn bão, 6 đợt lũ đã gây thiệt hại cho ngành nông nghiệp trên địa bàn khoảng 60 tỷ đồng, trong đó rau màu thiệt hại khoảng 45 hecta.
Để vụ đông xuân 2020-2021 đạt hiệu quả cao, huyện Hòa Vang đã triển khai hỗ trợ chuyển đổi giống lúa chung ngắn ngày và định hướng cơ cấu giống phù hợp đến nông dân trên địa bàn.
Đồng thời hỗ trợ giá lúa giống cho nông dân là 7.000 đồng một kg theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
Về vấn đề hỗ trợ nông dân phát triển sản xuất trong giai đoạn hai nghìn mười.